Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại khu vực Nghĩa Trang thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an vừa có thư khen gửi Công an thành phố Hà Nội vì đã khẩn trương bắt giữ đối tượng gây án.
Lãnh đạo Bộ Công an được báo cáo ngày 16 tháng 7 năm 2023 tại khu vực Nghĩa Trang thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội.
Xảy ra vụ án giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng, tính chất manh động, gây hoang mang trong dư luận nhân dân.
Với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao độ, các lực lượng thuộc Công an thành phố Hà Nội đã khẩn trương tổ chức điều tra, khám phá vụ án.
Đến 15 h 50 phút ngày 18 tháng 7 năm 2023 đã tổ chức bắt giữ được đối tượng gây án và thu giữ nhiều vật chứng của vụ án.
Đây là chiến công đặc biệt xuất sắc, thể hiện sự mưu trí, sáng tạo và sắc bén về nghiệp vụ của công an thành.

Triển khai thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an về bảo đảm an ninh trật tự địa bàn thủ đô.
Kết quả điều tra khám phá vụ án đã góp phần gian đe, phòng ngừa tội phạm, ổn định tình hình an ninh trật tự và củng cố niềm tin của nhân dân đối với lực lượng công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và nhiệt thành biểu dương thành tích của Công an thành phố Hà Nội.
Đề nghị Công an thành phố Hà Nội khẩn trương củng cố tài liệu chứng cứ của vụ án để xử lý nghiêm đối tượng, đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật.
Còn tại tỉnh Phú Yên, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp, Công an tỉnh Phú Yên vừa thi hành quyết định bắt bị cáo để tạm giam đối với Lê Văn Cường.
Trú tại xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa để phục vụ công tác xét xử.
Trước đó vào ngày 10 tháng 11 năm 2020.
Do có mâu thuẫn từ trước nên Cường cùng một số đối tượng ở xã Hòa Trị rủ nhau đi đánh anh Nguyễn Tống Quốc.
Khi gặp anh Quốc, Cường đã dùng dựa chém hai nhát khiến anh Quốc bị thương tích tỷ lệ 13.
Với hành vi trên, Lê Văn Cường và đồng bọn đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên truy tố về tội giết người.
Được biết thì Lê Văn Cường vừa chấp hành xong bản án 1 năm tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Ngày hôm nay phiên tòa xét xử năm.
Bị cáo trong vụ chuyến bay giải cứu tiếp tục với phần tranh luận.
Tại phiên tòa, luật sư và các bị cáo là chủ doanh nghiệp trình bày về nguyên nhân khiến các bị cáo phải đưa tiền hối lộ.
Đẩy cao giá thành chi phí của đồng bào khi trở về nước trên các chuyến bay giải cứu.
Trong đó nguyên nhân chủ yếu là sự nhũng nhiễu tạo dựng lên những rào cản vô hình trong thủ tục, tiến độ cấp phép các chuyến bay.
Trong số 54 bị cáo, bị cáo Nguyễn Tiến Mạnh là phó giám đốc công ty du lịch Lữ Hành Việt và Vũ Thùy Dương.
Là giám đốc công ty, khai là hai vợ chồng.
Viện kiểm sát cáo buộc từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2021, Mạnh đã đưa hối lộ 22 lần, tổng số tiền 27 tỷ đồng.
Dương đưa hối lộ 17 lần, số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Viện kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Mạnh mức án từ 7 đến 8 năm tù giam.
Còn Dương từ 2 đến 3 năm tù giam về tội đưa hối lộ.
Đối với bị cáo Trần Thị Mai Sa là giám đốc công ty Masterlife.
Viện kiểm sát xác định Mai Sa đã đưa hối lộ hơn.
8,1 tỷ đồng cho 8 cá nhân để được cấp phép 18 chuyến bay.
Đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt Mai Sa mức án từ 4 đến 5 năm tù giam về tội đưa hối lộ.
Giết người cướp tài sản, đối tượng Đặng Văn Em trú tại xã Mỹ Lợi, huyện Phù Mỹ.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định bắt khẩn cấp.
Bước đầu đối tượng khai nhận do có mâu thuẫn tình ái nên vào tối ngày 15 tháng 7.
Em đã sát hại bạn gái, sau đó lấy ví tiền, điện thoại di động và xe máy của nạn nhân rồi rời khỏi hiện trường.
Đến tối ngày 18 dạng sáng ngày 19 tháng 7, Công an huyện Phú Mỹ phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Định.
Đã xác định và truy bắt được đối tượng khi đang lẩn trốn tại Đắk Lắk, thu hồi được xe máy cùng với các tài sản của nạn nhân.
Liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại xã Bình Ngọc.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vào cuối tháng 11 năm ngoái, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa đã khởi tố.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lương Thị Nhung, chú tại tỉnh Lào Cai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Nhung đã lập một tài khoản Facebook rồi vờ giao bán ngô với số lượng lớn.
Giá rẻ nhưng không giao hàng như thỏa thuận. Với thủ đoạn này, Nhung đã lừa nạn nhân chiếm đoạt 360 triệu đồng.
Quá trình đấu tranh và làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, Nhung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Trưa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ.
Bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Kiểm tra hành chính đối tượng Ngô Hải Nam, lực lượng chức năng phát hiện gần 20 gói heroin và một số đồ vật có liên quan.
Cùng thời gian này, cơ quan cảnh sát điều tra thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét chỗ ở của Dương Văn Tư.
Trú tại huyện Vị Xuyên, thu giữ 9 gói nhỏ heroin và một số đồ vật khác có liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân huyện Bình Giang vừa mở phiên tòa xét xử 5 đối tượng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào rạng sáng ngày 8 tháng 2, tại nhà nghỉ Tiến Đạt ở thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Năm đối tượng là Phạm Ngọc Đồng, Vũ Nhật Anh, Văn Công Đức Trường, Vũ Quang Anh và Bùi Tiến Đạt đã sử dụng trái phép chân ma túy.
Thì bị công an huyện Bình Giang phát hiện bắt quả tang, thu giữ số ma túy các đối tượng chưa sử dụng hết.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Phạm Ngọc Đồng 8 năm 5 tháng tù, các bị cáo còn lại phải chịu mức án từ 5 năm 9 tháng tù đến 8 năm 3 tháng tù.
Diễn biến mới liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại xã Bình Ngọc.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên vào cuối tháng 11 năm ngoái.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuy Hòa vừa khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lương Thị Nhung, chú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do thiếu tiền tiêu xài, Nhung nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng.
Đối tượng lập một tài khoản Facebook rồi giả vờ giao bán ngô nếp với số lượng lớn giá rẻ.
Để lấy tiền đặt cọc hoặc tiền mua ngô của người có nhu cầu mua nhưng không giao hàng như thỏa thuận.
Với thủ đoạn trên, Nhung đã lừa một nạn nhân ở thành phố Tuy Hòa chiếm đoạt 360 triệu đồng.
Quá trình đấu tranh và làm việc với cơ quan cảnh sát điều tra, Nhung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, vì đối tượng đang trong thời gian nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nên công an thành phố Tuy Hòa đã ra quyết định cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lương Thị Nhung.
Sử dụng lệnh truyền tiền giả, sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt, chuyển lấy tiền chuyển khoản.
Đây là những mánh khóe tinh vi mà các đối tượng lừa đảo lợi dụng hình thức thanh toán quét mã QR.
Và mới đây có thêm một chiêu trò lừa đảo mới, đó chính là đánh tráo mã QR của các cơ sở kinh doanh.
Điểm chung trong những vụ việc này đó là các chủ cơ sở đều không hề hay biết việc bị tráo đổi.
Và cũng rất khó để có thể phân biệt được thật giả nếu như không quan sát kỹ.
Đây là mã QR giả mà các đối.
Tượng cài vào cửa hàng dịch vụ sửa chữa chăm sóc xe ô tô phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Còn đây là mã QR của chính chủ cửa hàng dùng để thanh toán các khoản tiền cho khách đến sử dụng dịch vụ.
Hai mã này giống nhau đến nỗi ngay cả chủ cơ sở kinh doanh cũng không thể phân biệt được.
Đâu là thật, đâu là giả nếu không quan sát kỹ.
Chỉ đến khi nhân viên phát hiện điều bất thường, khách hàng liên tục thanh toán bằng hình thức quét mã.
nhưng tiền chẳng được phân biệt
Nhưng tiền chẳng thấy đâu thì mới vỡ lẽ, tiền đã được chuyển sang một tài khoản khác.
Việc đánh tráo cái mã QR code thật tình là chúng tôi không biết được.
Vì nó làm một cái mã QR code với cái bản nhựa meca y như cái cũ của xưởng chúng tôi đang sử dụng.
Và cái màu sắc thì hoàn toàn giống nhau và chỉ có khác nhau là cái số tài khoản.
Hàng ngày cơ sở kinh doanh này có rất đông người ra vào.
Nên việc xác định đối tượng đánh tráo mã QR là điều bất khả thi.
Bởi lẽ có đến 80% khách hàng đều thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
Lợi dụng sự bất cẩn chủ quan của cơ sở, đối tượng đã có sự tính toán.
Quan sát, sao chép mã QR và đánh tráo nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Em mới thấy là lạ là ngày hôm nay tại sao mà không hề có tin nhắn tới điện thoại của mình.
Thì em mới kiểm tra lại thì mới tá hỏa ra.
Là không hề có khách đó chuyển khoản cho mình. Thì em mới kiểm tra lại lần nữa.
Thì coi như là cái mã QR đó bị đổi từ khi nào mình không hề hay biết.
Thanh toán bằng QR code được đánh giá là một trong những phương pháp thanh toán hiện đại.
Không sử dụng tiền mặt và thẻ ngân hàng.
Phương pháp này ngày càng được rất nhiều người dùng ưa chuộng vì mang đến tính tiện lợi cao.
Chính vì vậy, chỉ sau một thời gian ngắn, phương thức này đã thay thế cho gần hết cách thanh toán.
Truyền thống trước đây.
Tuy nhiên cũng chính vì cái tiện lợi mà nhiều cửa hàng, cơ sở kinh doanh bị mất tiền oan uổng.
Đối tượng là có hành vi là lừa đảo với hành vi là qua là thay đổi mã QR code để chuyển tiền.
Lúc mà chuyển tiền thì là chuyển tiền qua một người khác, không phải là chủ cơ sở.
Mà qua là một người khác.
Tuy là ít nhưng nếu như mà đối tượng mà lợi dụng để thực hiện nhiều thì gây ra hậu quả cũng hết sức nghiêm trọng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ là nên có cái.
Mã QR code này cố định và thường là thông thường là làm cái bảng to.
Thì rất là khó để mà đưa vào trong cái việc mà đánh tráo.
Thứ hai nữa là mang trên người, hoặc là khi nào có thanh toán thì đưa ra.
Không chỉ đánh tráo mã QR, hiện nay còn xuất hiện tình trạng đối tượng dùng mã QR của một tài khoản lừa đảo.
Dán đè lên mã QR thật của cửa hàng, rồi sử dụng chiêu trò đổi tiền mặt lấy tiền chuyển khoản.
Không ít người đã trở thành nạn nhân của thủ.
Đoạn tinh vi này. Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác khi giao dịch bằng hình thức quét mã QR code.
Kỷ niệm 61 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân đã có những ghi nhận về công tác chiến đấu xây dựng trưởng thành.
Và sự đóng góp của lực lượng cảnh sát công an nhân dân công an thành phố Hồ Chí Minh.
Trong sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự.
Khó có thể kể hết thành lời những chiến công cũng như sự hy sinh, mất mát của lực lượng cảnh sát công an thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng có thể kể khái quát qua những thành tích, chiến công của lực lượng công an thành phố trong 6 tháng đầu năm 2024.
Công an thành phố đã điều tra, khám phá 1.645 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Bắt 2.511 đối tượng, đấu tranh làm tan rã 34 băng nhóm tội phạm, bắt 134 đối tượng.
Phát hiện, đấu tranh 707 vụ, 724 đối tượng tội phạm, vi phạm pháp luật về kinh tế, tham nhũng, buôn lậu.
Triệt phá 1.084 vụ, 2.290 đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ khối lượng lớn ma túy các loại cùng nhiều vũ khí và công cụ phương tiện liên quan.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đã có hai tập thể và một cá nhân vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Gồm có Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và Trung tá Nguyễn Chí Thành, Phó đội trưởng đội công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mình luôn lấy cái công việc cứu nạn cứu hộ cũng như là chữa cháy là một cái trách nhiệm là thiêng liêng.
Cứu cái còn trong cái mất để mình tìm lại cái niềm vui.
Và hạnh phúc cho nhân dân. Thì qua đó là cũng là mình là cái niềm vui hạnh phúc cho mọi cán bộ chiến sĩ của lực lượng.
Phòng Cảnh sát ma túy Công an thành phố đã chủ động làm tốt công tác dự báo, nắm tình hình, phân tích đánh giá.
Từ đó tham mưu cho ban giám đốc chỉ đạo thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh giảm cái nguồn cầu về ma túy trên địa bàn.
Đồng thời đấu tranh triệt phá mạnh các đường dây tổ chức buôn bán ma túy, không đi sau tội phạm.
Đồng thời để bảo vệ người dân.
Thành phố trước tệ nạn ma túy. Tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023, Thiếu tướng Lê Hồng Nam, Giám đốc Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã có những chỉ đạo quyết liệt đối với lực lượng cảnh sát công an thành phố, với mục tiêu là kéo giảm tội phạm bền vững.
Các đơn vị nghiệp vụ cảnh sát phối hợp với công an các địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa, đấu tranh.
Răng đe, triệt phá các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Sự dũng cảm, quyết tâm chiến đấu.
Không quản ngại hy sinh của các chiến sĩ cảnh sát công an thành phố Hồ Chí Minh.
Chính là tấm gương sáng về ý chí chiến đấu, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Thể hiện phẩm chất cao đẹp của người công an nhân dân, bản lĩnh, nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ, sẵn sàng vì hạnh phúc nhân dân, vì bình yên thành phố.
Công an tp Hồ Chí Minh đã ra lệnh bắt tạm giam đối với Mohammad Dafa, nhân viên showroom của Phan Công Khanh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan vụ án Phan Công Khanh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã thu giữ thêm nhiều siêu xe.
Đồng thời tiếp tục ra quyết định tạm giữ đối với Mohammad Dafa.
Trước đó ngày 9 tháng 7, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hcm quyết định tạm giữ và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Công Khanh, 29 tuổi, ngụ quận 7, do có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.